Thưa quý vị, bản tin dịch COVID-19 sáng ngày 24 tháng 7 của Bộ Y tế cho biết tổng số ca được điều trị khỏi là 15.536 ca.
Số bệnh nhân nặng đang điều trị ICU là 166 ca, số bệnh nhân nguy kịch đang điều trị ECMO là 19 ca.
Trong khi đó đến trưa nay, Hà Nội tiếp tục ghi nhận thêm 10 trường hợp dương tính với virus SARS-CoV-2.
Đều là các trường hợp F1, trong đó có 3 trường hợp tại cộng đồng và 7 trường hợp tại khu cách ly, phân bố ở 4 chùm ca bệnh.
Với việc ghi nhận thêm 19 trường hợp dương tính từ sáng nay, Hà Nội đã có 685 trường hợp dương tính với virus SARS-CoV-2 kể từ ngày 29 tháng
Vào chiều nay, tỉnh Đắk Lắk cũng đã ghi nhận thêm 13 trường hợp dương tính với virus SARS.